Tuy bị dẫn trước nhưng thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo đã không ngừng tấn công nhằm có bàn thắng gỡ hòa.
Đến phút thứ 83 của trận đấu, sau màn dàn xếp tấn công rất đẹp mắt và kết thúc là cú sút của Đức Huy.
Đội tuyển Việt Nam đã gỡ hòa và đưa trận đấu trở về thế cân bằng.
Việt Nam là á quân của giải đấu với một trận thắng và một trận thua trên chấm phạt đền.